Sáng nay ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet.
Có liên quan đến hai tướng công an là Phan Văn Vĩnh, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Và Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Cục Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Các bị cáo truy tố về các tội sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Có khoảng 30 luật sư tham dự phiên tòa, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
các bị cáo truy tố về các tội sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tổ chức đánh bạc
mua bán trái phép hóa đơn rửa tiền lợi ích hợp pháp cho các bị cáo
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm bởi có các bị cáo nguyên là cán bộ Bộ Công an.
Và số tiền mà tổ chức đánh bạc này đã thu của các con bạc là rất lớn, hơn 9.800 tỷ đồng.

các bị cáo truy tố về các tội sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tổ chức đánh bạc này đã thu của các bị cáo